Chất ma túy từ Ninh Bình về Thanh Hóa tiêu thụ. Để trốn tránh sự phát hiện của lực lượng công an, các đối tượng thường liên lạc với nhau bằng sim giác hoặc các ứng dụng Zalo, Viber, Telegram. Ngoài việc bán ma túy cho các đối tượng nghiện sử dụng, các đối tượng này còn bán ma túy cho nhiều đối tượng khác về chia nhỏ để bán lẻ cho các đối tượng nghiện ở địa phương. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa và công an phường Tam Phước phát hiện bắt quả tang hai đối tượng đang tàng trữ trái phép chất ma túy ở tổ 25, khu phố Long Đức 1, phường Tam Phước, tang vật thu giữ 20 gói ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã mua ma túy trên địa bàn thành phố Biên Hòa và huyện Trảng Bom để sử dụng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Điểm, trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để điều tra về hành vi trộm cắp hơn 40 cây vàng bạc.
Đầu tháng 12 năm 2023, Điềm đến một tiệm vàng ở thị trấn Eapok, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk mua một sợi dây chuyền bạc với giá 200.000 đồng.
Lợi dụng lúc chủ nhà không để ý, Điềm đã lấy chùm chìa khóa cửa hàng rồi ra chợ đánh lại một bộ khác.
Sau đó Điểm quay lại giả vờ đổi dây chuyền bạc, mục đích để trả lại chùm chìa khóa vào vị trí cũ.
Đến tối ngày 8 tháng 12 năm 2023, Điềm mở khóa đột nhập trộm cắp hơn 40 cây vàng bạc các loại.
Sau khi gây án, Điềm đã đón xe khách ra phía Bắc đến Thái Bình, bán một phần được hơn 150 triệu đồng, một phần đem chôn giấu sau vườn nhà mẹ đẻ ở xã Mê Linh, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, một phần được cất giấu ở Hà Nội.
Phần còn lại Điềm mang vào tỉnh Đồng Nai và đang tìm mối tiêu thụ thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ được hơn 30 cây vàng và hơn 10 cây bạc các loại.
Được biết với thủ đoạn tương tự trước đó, Điểm đã gây ra 3 vụ trộm tiệm vàng ở Hà Nội và bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 14 năm tù giam, mới ra trại vào tháng 3 năm 2023.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 3 bị can đều 17 tuổi về hành vi trộm cắp tài sản.
Các đối tượng đi quanh các khu dân cư bàn nhau cảnh giới và thực hiện.